Thưa quý vị, năm 2019 trên thế giới ghi nhận nhiều dịch bệnh có diễn biến bất thường.
Như sởi đã quay trở lại tấn công nhiều nước châu Âu.
Việt Nam cũng ghi nhận số ca mắc sởi gia tăng liên tục và kéo dài sang tận mùa hè.
Trong khi sởi là bệnh của mùa đông xuân.
Mới đây nhất, tỉnh Đắk Lắk đã phải chủ động khống chế bệnh bạch hầu.
Sau khi xảy ra một ca tử vong, mặc dù căn bệnh này đã có vaccine phòng ngừa từ lâu.
Liệu rằng có sự bất thường trong diễn biến các dịch bệnh hay không?
Và làm sao để có thể kiểm soát, khống chế, không cho dịch bệnh bùng phát?
Mời quý vị và các bạn đến với phần trao đổi của biên tập viên Thúy Quỳnh.
Và khách mời của chương trình ngày hôm nay, tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái.
Phó trưởng khoa Kiểm soát bệnh truyền nhiễm Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương. Xin mời biên tập viên Thúy Quỳnh. Vâng, xin cảm ơn. Và lời đầu tiên cũng xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân. Trước khi bước vào phần trò chuyện thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Cuối tháng 8 vừa qua, tại Đắk Lắk ghi nhận một bệnh nhi tử vong vì bệnh bạch hầu.
Và gần 30 người sau đó phải điều trị cách ly.
Ngoài ra, một số địa phương như thành phố Hồ Chí Minh, Phú Yên ghi nhận số ca mắc sởi gia tăng.
Riêng tại tỉnh Sơn La, dịch sởi tăng cao với gần 300 ca mắc chỉ trong vòng một tháng.
Mặc dù là bệnh mùa đông xuân.
Nhưng những bệnh này lại đang kéo dài và có dấu hiệu bùng phát vào mùa hè.
Và tuy đã có vaccine phòng ngừa, thế nhưng hiện nay nhiều địa phương có tỷ lệ tiêm chủng còn thấp.
Có nơi chỉ đạt 75 80%, đặc biệt ở vùng sâu vùng xa.
Trong khi tỷ lệ bao phủ tiêm vaccine cần thiết để tạo miễn dịch cộng đồng là 95%.
Điều này dẫn đến lỗ hổng trong tạo miễn dịch cộng đồng.
Và từ đó nhiều dịch bệnh có nguy cơ gia tăng ngay cả khi không phải mùa dịch theo thông lệ.
Vâng thưa ông, điều đầu tiên mà tôi muốn hỏi đó là tại sao dịch bệnh lại có diễn biến bất thường như hiện nay?
Chúng ta phải nhìn nhận cái vấn đề này một cách logic hơn.
Nếu mà xét trên các cái bình diện toàn thế giới.
Chúng ta có thể thấy rằng là liên tục trong cái thời gian gần đây là các cái vụ dịch xảy ra ở các quốc gia.
Kể cả những quốc gia phát triển như Mỹ, như là Anh, Pháp, rồi kể cả Nhật.
Là những quốc gia rất là phát triển nếu mà so với chúng ta.
Tuy nhiên thì dịch bệnh vẫn đang bùng phát ở tại những quốc gia này.
Kể cả ở tại Đức hoặc là tại Nga, những cái vụ dịch sởi mà cỡ lớn đã được ghi nhận.
Như thế có nghĩa rằng là toàn bộ xung quanh chúng ta đều có dịch.
Và kể cả những nước gần chúng ta nữa, Thái Lan, Philippines đều có dịch.
Tuy nhiên thì trong cái bối cảnh như thế.
Ở Việt Nam chúng ta lại vẫn có thể khống chế được dịch như thế này.
Ở một cái mức là chỉ những cái vụ dịch nhỏ lẻ tẻ.
Có thể cho thấy rằng là chất lượng của cái chương trình tiêm chủng mở rộng cho đến giờ phút này.
Chúng ta vẫn hoàn toàn có thể tin cậy được.
Với những cái nỗ lực trong thời gian vừa rồi.
Đã có thể khống chế được dịch chỉ ở những cái quy mô rất nhỏ thôi.
Chứ không hề bùng phát thành những vụ dịch lớn.
Cho nên nếu mà xét trên bình diện như thế, chúng ta sẽ thấy rằng nó không phải bất thường.
Như ông vừa đề cập thì chúng ta đã có chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Thế nhưng mà trên thực tế thì vẫn còn nhiều địa phương chưa đạt tỷ lệ tiêm chủng yêu cầu.
Vậy thì phải chăng là chúng ta gặp khó khăn gì trong quá trình triển khai?
Có thể thấy rằng là thành tựu của tiêm chủng mở rộng là không thể chối cãi.
Trong vòng trên 30 năm vừa qua, chúng ta có thể nhìn thấy rằng là tỷ lệ bệnh đã giảm rất nhiều.
Có những cái bệnh mà chúng ta đã làm được một cái việc đấy là thanh toán.
Ví dụ như là bại liệt chúng ta đã thanh toán được, chúng ta đã loại trừ được uốn ván sơ sinh.
Và các cái bệnh khác cũng đều giữ ở cái mức rất là thấp.
Như thế có nghĩa rằng chương trình tiêm chủng mở rộng đã làm được cái công việc của họ.
Tuy nhiên thì như chúng ta cũng đã thấy, khi đã xảy ra dịch có nghĩa là có những cái lỗ hổng.
Và có những địa phương đang có những cái lỗ hổng như thế và tồn tại.
Những cái lỗ hổng đấy nó thể hiện cái gì?
Nó thể hiện rằng những cái khu vực đấy là những cái khu vực rất khó khăn.
Mà thực tế chúng tôi đã phát hiện ra những điều như thế.
Không thể tiếp cận được vào một số mùa nhất định, ví dụ mùa mưa là không tiếp cận được này.
Rồi đồng bào dân tộc, dân trí họ cũng có cũng thấp.
Họ cũng không nhận thức được cái tầm quan trọng của tiêm chủng.
Rồi thiếu cán bộ y tế và tất cả tổng thể những cái khó khăn trong tiêm chủng như vậy.
Đã dẫn đến những cái vùng.
Mà có thể nói rằng tỷ lệ tiêm chủng không hề được như chúng ta mong muốn.
Và đấy chính là cái lỗ hổng mà khi ca bệnh xâm nhập nó sẽ thành dịch.
Vậy thì theo ông là chúng ta cần những cái giải pháp như thế nào để có thể khắc phục được tình trạng này?
Và cũng như là tăng cái tỷ lệ bao phủ tiêm chủng.
Như phần trên tôi cũng đã trình bày, nó có rất nhiều khó khăn.
Và trong số những khó khăn đó thì chúng ta thấy có những khó khăn là khách quan đem lại.
Có những khó khăn là chủ quan.
Thế thì ở đây chúng ta thấy rằng là để giải quyết cái bài toán về.
Lỗ hổng miễn dịch thì ngành y tế một mặt là sẽ tăng cường cái công tác tập huấn.
Làm sao để cho cán bộ của ngành ngoài cái vấn đề tiêm chủng tốt.
Thì phải có thêm cái kỹ năng vận động tốt, tuyên truyền tốt, tức là kỹ năng truyền thông.
Làm sao để đưa được thông tin tối ưu đến với người dân.
Làm sao cho người dân nhận thức được đầy đủ về cái tầm quan trọng của tiêm chủng.
Cũng như là nhận thức được cái việc là phải đưa con đến cơ sở tiêm chủng.
Thì mới bảo vệ được con và bảo vệ được cộng đồng.
Nhưng đấy chỉ là cái cố gắng nỗ lực của ngành y tế, sẽ không bao giờ đủ.
Phải có một cái nỗ lực của toàn bộ hệ thống chính trị, đặc biệt là chính quyền.
Không phải là chỉ đơn thuần là trong các cái nghị quyết.
Trong các cái quyết định mà nó còn thể hiện cả những cái hỗ trợ.
Về nhân lực, về vật lực, về tài chính.
Thì chỉ khi nào chúng ta có đầy đủ những cái hỗ trợ như vậy.
Thì chúng ta mới giải quyết được những vùng khó trong tiêm chủng.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị.
Vaccine là phương pháp phòng bệnh chủ động nhất và hiệu quả nhất.
Nhờ vaccine mà nhiều dịch bệnh đã được khống chế thành công.
Giảm gánh nặng bệnh tật cho xã hội.
Việc tiêm chủng đầy đủ cho trẻ rất cần sự phối hợp giữa các bậc phụ huynh.
Với các cơ quan chức năng để giúp các em có được phát triển khỏe mạnh về thể chất.
Và nâng cao miễn dịch cộng đồng.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin phép được kết thúc.